Tổng thống đắc cử Donald Trump có thể đảo ngược chính sách thương mại của nước Mỹ hiện nay.
Ngay trong những ngày đầu tiên cầm quyền.
Nội dung được nêu ra trong biên bản liệt kê những công việc cần làm.
Trong 200 ngày đầu tiên của chính quyền mới ở Mỹ.
Sau khi ông Trump nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 năm 2017 tới đây.
Nhà Trắng cho biết đã nhận được bản ghi nhớ do Phó Tổng thống Mỹ đắc cử Mike Pence.
Ra vào tối 15 tháng 11, bước đi đầu tiên để có thể cung cấp thông tin chi tiết hơn.
Về chính quyền sắp tới.
Theo biên bản này, chính quyền mới sẽ đảo ngược chính sách thương mại thỏa hiệp.
Và thay bằng những hiệp định thương mại mới, đặt lợi ích của các công ty.
Và người lao động Mỹ lên hàng đầu.
Biên bản nêu 5 nguyên tắc cơ bản gồm đàm phán lại hoặc rút khỏi Hiệp định Tự do Bắc Mỹ.
NAFTA, dừng hiệp định đối tác xuyên Thái Bình Dương TPP, chấm dứt nhập khẩu không công bằng.
Chấm dứt các hoạt động thương mại không công bằng, theo đuổi các thỏa thuận thương mại song phương.
Biên bản cũng đặt ra trọng tâm là mang công việc sản xuất trở lại Mỹ, giảm thuế doanh nghiệp.
Biên bản cũng đặt ra ba cột mốc chính, bao gồm ngày đầu tiên, ngày thứ 100 và ngày thứ 200.
Bên cạnh nêu ưu tiên trong chính sách đối nội, ông Donald Trump cũng đang gấp rút kiện toàn bộ máy nhân sự.
Trong chính quyền mới, đặc biệt là những vị trí chủ chốt.
Hiện nhà đầu tư Wilbur Ross, 79 tuổi, đang là ứng viên hàng đầu cho chức Bộ trưởng Thương mại Mỹ.